Bộ Giao thông Vận tải vừa có báo cáo về các tồn tại, khó khăn, vướng mắc tại 8 trạm thu phí.
Dẫn đến không thể triển khai hoặc phải lùi thời gian triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng ETC sau năm 2020.
8 trạm thu phí đang gặp khó khăn trong triển khai, gồm 3 trạm thu phí có doanh thu quá thấp.
Trạm km 1747 đường Hồ Chí Minh, cầu Mỹ Lợi và Thái Hà.
Hai trạm chưa được thu phí và đang báo cáo Thủ tướng Chính phủ phương án bố trí vốn ngân sách hoàn trả cho nhà đầu tư.
Là trạm Bờ Đậu, quốc lộ 3 và trạm T2, quốc lộ 91.
Và 3 trạm có thời gian thu phí còn lại ngắn dưới 3 năm, 3 trạm quốc lộ 51.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng việc triển khai thu phí không dừng tại 8 trạm nêu trên sẽ không hiệu quả.
Phá vỡ phương án tài chính dự án BOT và dự án thu phí điện tử không dừng.
Ảnh hưởng lớn tới các nhà đầu tư và tổ chức tín dụng.
Ngoài ra, các dự án này nằm trên các tuyến có lưu lượng giao thông thấp.
Không ảnh hưởng đến hiệu quả chung của hệ thống ETC trên toàn quốc.